Ngày bảy tháng 11 năm 1917, mùng 7 tháng 11 năm 2016, gần một thế kỷ đã trôi qua.
Nhưng ý nghĩa của cách mạng tháng mười Nga vẫn còn nguyên giá trị đối với giai cấp công nhân.
Nhân dân lao động trên toàn thế giới, đặc biệt là với cách mạng Việt Nam.
Mặc dù con đường đi có khác nhau, song cách mạng tháng 8 Việt Nam đã gặp cách mạng tháng 10 Nga.
Ở mục đích cuối cùng là thiết lập nền dân chủ tự do, hạnh phúc cho nhân dân lao động.
Thực tiễn cách mạng Việt Nam dưới ngọn cờ cách mạng của Đảng từ cách mạng tháng 8 đến nay.
Đã chứng minh sự đúng đắn và sức sống của chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Mà cách mạng tháng 10 Nga là ngọn cờ khởi đầu vĩ đại và bất diệt.
Đi theo con đường do Lenin vĩ đại đã vạch ra, con đường của cách mạng tháng 10 Nga.
Nhân dân Việt Nam đã giành được thắng lợi rất to lớn.
Chính vì vậy mà mối tình gắn bó và lòng biết ơn của nhân dân Việt Nam.
Đối với cách mạng tháng 10 Nga vẻ vang, đối với Lenin vĩ đại là vô cùng.